Còn tại Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa phát hiện và triệt phá một ổ mại dâm tại quán karaoke Dự Lành ở 524/1 Trần Phú, phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại phòng số 1 và số 2 của quán karaoke, tổ kiểm tra đã phát hiện hai cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Chủ cơ sở này là vợ chồng Nguyễn Thị Lành.
Lành khai nhận mỗi khi có khách đến thì Lành điện thoại điều các gái bán dâm đến phục vụ.
Mỗi lần mua dâm, khách phải trả cho chủ chứa là Lành 300.000 đồng.
Trong đó Lành lấy 100.000 đồng tiền tổ chức môi giới, còn 200.000 đồng cho các gái bán dâm.